Hiện tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đã đạt gần 90%, nhưng để vận động 10% dân số còn lại tham gia bảo hiểm y tế là cực kỳ khó khăn.
Đây là thông tin được đưa ra trong chương trình giao lưu trực tuyến với chủ đề Phát triển bền vững bảo hiểm y tế toàn dân.
Chương trình do báo Nhân dân tổ chức tại trụ sở báo vào chiều nay với sự tham gia của tiến sĩ Bùi Sỹ Lợi.
Phó chủ nhiệm thường trực Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội cùng đại diện Bộ Y tế, Bảo hiểm y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Với gần 40 câu hỏi được trả lời trực tiếp trong buổi giao lưu trực tuyến phát triển bền vững bảo hiểm y tế toàn dân.
Các khách mời đã cung cấp cho độc giả những nội dung đáng quan tâm trong thực hiện chính sách bảo hiểm y tế.
Tính riêng từ năm 2015 đến năm 2019, toàn quốc tăng khoảng 15 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Chính sách bảo hiểm y tế với nhiều thay đổi tích cực đã góp phần giảm chi trực tiếp từ tiền túi hộ gia đình cho dịch vụ y tế.
Góp phần tạo nên sự công bằng trong chăm sóc sức khỏe, nhất là với nhóm người nghèo, cận nghèo và trẻ em dưới 6 tuổi.
Ngoài ra, độc giả cũng đề cập một số tồn tại bất cập trong quá trình phát triển của bảo hiểm y tế Việt Nam và được các khách mời trả lời thỏa đáng.
Như vấn đề bao phủ của bảo hiểm y tế hiện đạt 90% nhưng cực kỳ khó khăn để vận động 10% dân số còn lại tham gia bảo hiểm y tế.
Cùng với đó, các văn bản hướng dẫn luật bảo hiểm y tế còn thiếu cụ thể, thiếu đồng bộ với các văn bản quy phạm pháp luật khác.
Công tác tổ chức thực hiện còn hạn chế do năng lực, cơ sở vật chất, đội ngũ nhân viên chưa đáp ứng được yêu cầu thực tiễn phát sinh.